Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 bùng phát, cùng với khẩu trang y tế thì nước rửa tay sát khuẩn cũng cháy hàng và trở nên khan hiếm.
Nắm bắt tâm lý của người tiêu dùng, trên thị trường đã xuất hiện tràn lan các mặt hàng nước rửa tay được quảng cáo sản xuất trong nước lẫn hàng ngoại nhập.
Chưa kể việc nhiều người tự chế nước rửa tay và lan truyền các công thức chưa được kiểm chứng y tế.
Hậu quả là đã có nhiều trường hợp mắc bệnh do sử dụng những loại nước rửa tay không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Siêu thị, cửa hàng thuốc và đồ dùng y tế với đủ loại nước rửa tay, dung dịch sát khuẩn, cơ bản đáp ứng các yêu cầu về xuất xứ, chất lượng, giá cả, hạn dùng.
Thế nhưng trong mùa dịch bệnh, khi cung không đủ cầu, nhiều người tiêu dùng đã phải tìm mua các địa chỉ bất kỳ, kể cả từ các shop online, các trang Facebook cá nhân như thế này.
Người bán ai cũng có thể quảng cáo sản phẩm an toàn chất lượng, nhưng khi sử dụng có tác dụng ngược thì chỉ có người mua lãnh đủ.
Tôi thấy cũng nhiều loại trên thị trường lắm, nhưng mà tại vì là cái chị gần nhà chị bán, chị có giấy phép chứng nhận của bên sản xuất này kia nên là tôi mới dám mạnh dạn mà sử dụng.
Chỉ vài tuần qua, Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận hàng chục trường hợp mắc các bệnh ngoài da do sử dụng nước rửa tay sát khuẩn, phần lớn là dùng các sản phẩm trôi nổi trên thị trường.
Các bác sĩ da liễu khuyến cáo người dân nên tìm hiểu kỹ hơn về tính chất dung dịch, thành phần của sản phẩm nước rửa tay.
Nhất là hàng đã được kiểm nghiệm của cơ quan y tế, hàng có tem nhãn xuất xứ rõ ràng.
Thời gian gần đây thì em có xài nước rửa tay sát khuẩn nhanh thì em xài nhiều, cái em cứ đụng vô cái gì thì em cũng xài cái đó.
Nên là xài nhiều, sau vài ngày thì cái tay em đổ chàm nhiều hơn so với mọi lần.
Hiện nay thì nhiều cái sản phẩm trên thị trường thì thật sự là em cũng rất là ái ngại về vấn đề đó, bởi vì là nó không, thứ nhất là không rõ nguồn gốc.
Những cái sản phẩm mà không đủ chất lượng á, nó không có những cái thành phần thích hợp.
Ngoài cái chuyện không sát khuẩn đủ mà nó còn làm cho da mình rất là khô, và mình sử dụng lâu dài như vậy á, thì nhiều lần trong ngày thì da càng ngày càng khô.
Và nó sẽ bong tróc và nó gây ngứa, nó gây nên cái bệnh là chàm ở bàn tay hay là còn gọi là viêm da cơ địa.
Theo các chuyên gia y tế, việc sử dụng nước rửa tay sát khuẩn không bảo đảm chất lượng không chỉ nguy cơ gây các bệnh về da liễu cho người dùng.
Mà còn tác hại lớn cho cộng đồng trong việc phòng chống dịch Covid khi người dùng nghĩ rằng.
Đã rửa tay sạch sẽ trong khi thực ra chưa sạch. Do vậy, việc rửa tay đúng dưới vòi nước với xà phòng và các dung dịch rửa tay thông thường.
Vẫn hiệu quả, an toàn và dễ thực hiện để loại bỏ các loại vi khuẩn, virus gây mầm bệnh.